Để tiết kiệm tiền trả cho công nhân, Vũ Văn Minh chỉ tuyển chọn các đối tượng nghiện ma túy ở nhiều địa bàn huyện tỉnh khác nhau vào đội thợ của mình.
Tiền công trả thợ từ 250 đến 350 một người một ngày.
Tuy nhiên, mỗi ngày Minh sẽ cung cấp hai gói ma túy loại heroin cho thợ vào buổi sáng và buổi trưa.
Minh quy định mỗi gói ma túy có trị giá là 100 đồng, số tiền này được trừ vào công thợ hàng ngày.
Kiểm tra hành chính tại một căn hộ nhóm thợ của Minh đang thi công, lực lượng công an phát hiện rất nhiều xi lanh đã qua sử dụng.
Kết quả giám định cho thấy 18 đối tượng dương tính với ma túy.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Đỗ Kim Tùng, 32 tuổi.
Trú tại xã An Cư, huyện Tuy An về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, mặc dù không có đất bán và không có khả năng lo thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Nhưng từ năm 2020 đến năm 2022, Tùng đã dùng nhiều thủ đoạn gian dối lừa đảo chiếm đoạt tiền của 8 bị hại.
Tại các địa phương trong và ngoài tỉnh với tổng số tiền gần 2 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Đỗ Kim Tùng 13 năm tù giam và phải bồi thường cho các bị hại.
Sau thời gian trò chuyện qua mạng, Nguyễn Tiến Đạt thường xuyên đưa bé gái chưa đủ 16 tuổi vào nhà nghỉ để quan hệ tình dục.
Công an thành phố Hải Dương vừa tạm giữ.
Hình sự đối tượng Nguyễn Tiến Đạt sinh năm 2001 ở thị trấn Châu Quỳ, Gia Lâm, Hà Nội để điều tra về hành vi giao cấu với người dưới 16 tuổi.
Từ tháng 4 năm 2023, qua mạng xã hội, Đạt làm quen và kết bạn với một nữ sinh trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Qua nhiều lần nói chuyện, Đạt và nữ sinh này đã nảy sinh tình cảm với nhau.
Vào ngày 26 tháng 8, sau khi về thành phố Hải Dương gặp nhau, Đạt đã rủ nữ sinh đi nhà nghỉ để quan hệ tình dục và được nữ sinh này đồng ý.
Phát hiện vụ việc, người nhà nữ sinh đã trình báo lên cơ quan công an.
Sau khi vào cuộc, lực lượng công an đã làm rõ Đạt chính là đối tượng thực hiện hành vi giao cấu với nữ sinh khi nữ sinh này chưa đủ 16 tuổi.
Ngày 30 tháng 8, ba người Trung Quốc có hành vi nhập cảnh Việt Nam trái phép vừa bị Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an Tây Ninh tiến hành trục xuất.
Trước đó vào ngày 6 tháng 7, lực lượng chức năng bắt quả tang ba người nước ngoài mang quốc tịch Trung Quốc không có thủ tục nhập cảnh Việt Nam hợp lệ.
Chuẩn bị xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Qua điều tra, công an Tây Ninh đã xác định được đối tượng trong đường dây tổ chức đưa ba người Trung Quốc trên nhập cảnh trái phép và đang làm rõ để xử lý theo quy định.
Riêng đối với trường hợp ba người Trung Quốc trên, Công an tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 4 triệu đồng một người và tiến hành trục xuất về nước theo quy định.